Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa cấp cứu kịp thời một sản phụ mang thai 5 tháng.
Và sản phụ là một trong số những người may mắn được cấp cứu và hồi sức kịp thời khi đã ngưng tim, ngưng thở.
Và sau 5 tháng có thai nhưng không biết, sản phụ bắt đầu xuất huyết và phải cấp cứu trong đêm.
Một tuần trước nhập viện, bệnh nhân xuất huyết âm đạo.
Đến khi xuất huyết nhiều, chị được chuyển đến cấp cứu tại một bệnh viện tư nhân.
Khi đó chị mới biết mình có thai 21 tuần.
Xuất huyết do tình trạng nhau cài răng lược. Các bác sĩ phẫu thuật khẩn cấp chấm dứt thai kỳ, cắt bỏ tử cung.
Thai phụ mất 1 lít máu và xuất hiện ngưng tim.
Ngay lập tức bệnh viện cơ sở nơi bệnh nhân nhập viện đã liên hệ bệnh viện Chợ Rẫy.
Khởi động báo động đỏ, quyết định chạy ECMO cho bệnh nhân.
Những cái ca như thế này mình phải đánh giá là.
Nhất là ban đầu là bệnh nhân đã được cấp cứu và hồi sức ban đầu đúng.
Có nghĩa là bệnh viện tuyến trước người ta đã tiến hành hồi sức là đảm bảo được cho bệnh nhân.
Cái tình trạng bệnh nhân không quá nặng để tiến hành cái ekip ECMO có thể tiến hành đặt ECMO.
Thứ hai nữa là do cái phối hợp thông tin giữa hai bệnh viện nó tương đối là tốt.
Do đó là cái ekip có thể nắm rõ cái tình trạng bệnh nhân trước khi tiến hành tới bệnh viện đó.
Do đó là mình có thể chuẩn bị đầy đủ các phương án cũng như các thiết bị.
Quan trọng nhất đó là thời gian, đó là mình tranh thủ được thời gian vàng để tiến hành cấp cứu những cái bệnh nhân.
Giúp cho cái bệnh nhân có thể cứu bệnh nhân.
Thứ hai nữa là có thể là cái kết cục bệnh nhân, cái dự hậu bệnh nhân nó tốt hơn.
Do thời gian mình hồi sức, mình cấp cứu nó kịp thời.
Việc khó khăn nhất khi thực hiện ECMO di động là khâu di chuyển.
Bởi có nguy cơ cao không giữ được tính mạng người bệnh.
Xe cấp cứu phải trang bị kỹ lưỡng hơn về hệ thống oxy, điện ắc quy, đảm bảo thông suốt.
Thời điểm cấp cứu chỉ có hai bác sĩ trong kiếp trực.
Nên phải huy động khẩn trương thêm 2 bác sĩ vào bệnh viện.
Cấp cứu lúc rạng sáng.
Bệnh nhân cho biết chị hiếm muộn, sinh mổ con đầu lòng mới 1 tuổi.
Không nghĩ mình mang thai nên không đi khám.
Lúc đó chị cũng không hình dung nhiều.
Tại cái lúc mà đưa vô cấp cứu lúc đó chị bị mất máu thôi.
Chứ nó không có cảm giác nghiêm trọng.
Chị chỉ biết là nó ngợp máu.
Máu hợp thì không hay đâu.
Đây là trường hợp hồi phục ngoạn mục khi bệnh nhân đã bước chân vào cửa tử.
trong số hơn hai mươi bệnh nhân đã bước chân vào cửa tử
trong số hơn năm trăm linh ca thực hiện kỹ thuật ecmo tại bệnh viện chợ rẫy
Chỉ vài trường hợp thực hiện trong lúc nhồi tim.
Kết hợp hạ thân nhiệt.
Tỷ lệ thành công chưa đến 30%.
Nếu nhồi tim không tốt.
Dù thực hiện ECMO thành công.
Thì não bệnh nhân cũng bị ảnh hưởng, khó hồi phục.